Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Tiến Dũng, sinh năm 1955, hộ khẩu thường trú tại thôn Trường Mại, xã Tân Bình, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Cao Tuân Mạnh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Kép 12, xã Hương Sơn, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Bị công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.